Một vụ án mạng đau lòng gây phẫn nộ trong dư luận vừa xảy ra vào ngày 4 tháng 6.
Tại thôn Gò Đồn, xã Tân Xuân, huyện Hàm Tân.
Nạn nhân trong vụ án là chị Bùi Thị Trúc Linh, sinh năm 1976.
Trú tại thôn Gò Đồn, xã Tân Xuân, huyện Hàm Tân và cũng chính là mẹ của hung thủ.
Vào chiều ngày 4 tháng 6, gia đình nạn nhân có tổ chức mai táng, chôn cất cha ruột.
Sau đó đến tối cùng ngày, con trai nạn nhân là Bùi Lưu Bút Bi, sinh năm 1998.
Trú tại xã Tân Xuân, huyện Hàm Tân có xin tiền để mua thuốc hút.
Chị Linh không đồng ý thì Bi đã đi ra sau lấy con dao Thái Lan đâm vào người chị Linh.
Dẫn đến mất máu và tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Bùi Lưu Bút Bi đã bỏ trốn đến sáng ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Thì đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn